Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai cho biết, từ đầu vụ đến nay đã có gần 6,5 nghìn tấn vải thiều được xuất khẩu qua cửa khẩu đường bộ Kim Thành, trị giá hơn 3,6 triệu đô la Mỹ.
Để bảo đảm chất lượng, các lực lượng chức năng tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành đã ưu tiên phân luồng làm thủ tục thông quan trước cho xe chở quả vải tươi xuất khẩu sang Trung Quốc.
Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cũng đã thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các lực lượng chức năng tại cửa khẩu, bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất phục vụ quản lý của lực lượng.
Ngành và vệ sinh môi trường, tăng cường hoạt động kiểm tra giám sát phương án điều tiết phương tiện chở hàng hóa, song song với việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.